Cách xử trí an toàn đối với các bậc phụ huynh. Trong chương trình ngày hôm nay, mời quý vị và các bạn tiếp tục theo dõi, lắng nghe những điều cần biết về nhiễm khuẩn đường tiêu hóa ở trẻ em.
Các bậc phụ huynh không nên chủ quan trước bất cứ dấu hiệu nào của bệnh.
Bởi trong các bệnh nhiễm khuẩn có tỷ lệ tử vong cao ở trẻ.
Ngoài nhiễm khuẩn đường hô hấp cấp còn phải kể đến nhiễm khuẩn đường tiêu hóa.
Xin cảm ơn bác sĩ Dương Thùy Nga đã dành thời gian cho truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa bác sĩ, là nói đến nhiễm trùng đường tiêu hóa ở trẻ nhỏ.
Thì đâu là những nguyên nhân chính dẫn đến cái bệnh lý này ạ?
Nhiễm trùng đường tiêu hóa thì như chúng ta biết đó là cái viêm ở đường tiêu hóa của trẻ.
Mà thường hay gặp nhất là bệnh lý về vi khuẩn, mà hay gặp nhất là vi khuẩn E. coli.
Ngoài ra có thể là các con vi khuẩn như Campylobacter.
Và chính vì là bệnh lý bị nhiễm khuẩn nên trẻ thì thường rất là sốt, mệt và ỉa.
Có nhiều trường hợp còn bị phân lỏng, nhảy máu.
Thưa bác sĩ, vậy thì các bậc phụ huynh sẽ nhận biết được là con mình mắc phải nhiễm trùng đường tiêu hóa.
Qua những cái dấu hiệu cụ thể như thế nào ạ?
Thưa bác sĩ? Chúng ta nên theo dõi con rất là chặt.
Thứ nhất ta dựa vào những cái dấu hiệu như là sốt cao.
Nếu em bé sốt cao trên 39 độ.
Em bé nhìn vào cái tính chất của phân, nếu mà phân đã có máu.
Ngoài ra em bé rất là mệt, đau bụng, quấy khóc li bì, không ăn được.
Em bé mất nước thì bắt buộc chúng ta phải đưa em bé đến viện càng sớm càng tốt.
Bởi vì nếu mà không, khi cái trường hợp ruột nó đã viêm rồi.
Mà chúng ta không điều trị ngăn chặn vi khuẩn kịp thời.
Thì vi khuẩn có thể vào máu, nó gây nhiễm trùng máu.
Hoặc có thể tình trạng là nhiễm trùng, nhiễm độc, sốc.
Rất là nguy hiểm cho các em bé.
Thưa bác sĩ là chúng ta có thể phòng ngừa được bệnh nhiễm trùng tiêu hóa ở trẻ nhỏ hay không ạ?
Vì bệnh lý là bệnh lý về vi khuẩn.
Nó thường lây qua việc chúng ta ăn uống những cái nguồn thức ăn không đảm bảo.
Hay là chúng ta tiếp xúc với những cái nguồn bệnh.
Thì việc đầu tiên là chúng ta phải đảm bảo cái vấn đề vệ sinh.
Thứ nhất là ăn uống thức ăn thì chúng ta phải đảm bảo thức ăn an toàn thực phẩm.
Chúng ta hạn chế ăn những thức ăn mà cái nguồn gốc mà không rõ ràng.
Hoặc là những đồ ăn đóng hộp.
Hay những đồ ăn mà không được vệ sinh sạch quá.
Thứ hai là chúng ta cần phải giữ gìn cho bàn tay của trẻ sạch.
Vì nhiều khi trẻ con tay bẩn, các bé đi bò hay là em bé đi bốc.
Có thể là làm cho cái vi khuẩn từ cái nguồn này nó vào trong miệng của trẻ.
Và từ đó vào ruột.
Do vậy cái việc đầu tiên là chúng ta nhớ là phải vệ sinh sạch sẽ cho trẻ.
Ngoài ra thì chúng ta cũng cho trẻ uống nhiều nước.
Tăng cường các cái miễn dịch chung cho con.
Ăn uống đầy đủ, dinh dưỡng đa dạng.
Và có thể cho trẻ tiêm chủng.
Vì một số loại các vaccine cũng có thể hỗ trợ cho bệnh lý về đường tiêu hóa.
Vâng ạ, vậy thì qua đây ạ, bác sĩ có những chia sẻ.
Những khuyến cáo cụ thể hơn như thế nào đối với các bậc phụ huynh?
Trong việc thăm khám cũng như là điều trị kịp thời.
Đối với việc là nhiễm trùng đường tiêu hóa ở trẻ nhỏ.
Nhất là khi chúng ta là ông bố bà mẹ.
Thì việc đầu tiên là cái linh cảm rất là quan trọng.
Nếu như chúng ta cảm thấy con mình không ổn.
Có thể là mình cảm giác thôi.
Thì mình cũng nên đưa con đi tư vấn.
Và thứ hai là mình theo dõi con mình.
Em bé nặng là em bé mà.
Thứ nhất là em bé không còn sinh hoạt được như mọi khi.
Em bé không ăn, không uống.
Em bé mệt hơn, em bé nôn, em bé sốt cao.
Đó là những dấu hiệu nó không bất thường rồi.
Thì mình cũng nên đưa con đi khám luôn.
Chứ nhiều khi chúng ta chần chừ.
Chúng ta nghĩ rằng là có thể chỉ là bệnh thông thường.
Có thể là bệnh hay gặp.
Nhưng mà đôi khi trẻ con nó diễn biến rất là nhanh.
Và đặc biệt là vào mùa hè có những loại virus vi khuẩn rất là độc.
Mà nếu chúng ta không kịp đề phòng.
nhưng mà đến những khi nặng quá
Khi nặng quá.
Rất là đáng tiếc. Một lần nữa, cảm ơn bác sĩ đã dành thời gian cho chương trình Sức khỏe 365.
Và cảm ơn bác sĩ về những chia sẻ rất cụ thể vừa rồi ạ.
Nhiễm khuẩn đường tiêu hóa cấp tính.
Với các đặc điểm điển hình như tiêu chảy, đau bụng, mệt mỏi, sốt, buồn nôn và nôn.
Thời kỳ ủ bệnh thường từ 2 đến 5 ngày.
Cũng có thể là từ 1 đến 10 ngày.
Tùy theo thể trạng của từng trẻ.
Các bậc cha mẹ cần cho con đi khám bác sĩ.
Ngay khi có những dấu hiệu bất thường.
Không chủ quan, nhầm lẫn với các bệnh lý khác.
Và tự ý cho trẻ sử dụng thuốc hạ sốt hay thuốc kháng sinh.
Cách đây 2 ngày cháu bị sốt và bị tiêu chảy.
Thì cũng ở nhà cũng điều trị một hai hôm.
Cũng thấy không có vấn đề tiến triển tốt.
Nên là mình quyết định đến để cho bác sĩ thăm khám và điều trị.
Khoa nhi hệ thống Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh.
được đầu tư xây dựng cho bác sĩ
Theo tiêu chuẩn quốc tế.
Cung cấp các dịch vụ chăm sóc sức khỏe hàng đầu.
Hướng tới mục tiêu tạo ra môi trường khám chữa bệnh thân thiện với bệnh nhi.
Đặc biệt, tiêu chí an toàn, chống lây nhiễm chéo luôn được chú trọng.
Chuyên khoa được trang bị hệ thống máy móc hiện đại, thế hệ mới.
Nhập khẩu đồng bộ từ các nước tiên tiến.
Và đội ngũ các chuyên gia, bác sĩ hàng đầu.
Đến đây thì thời lượng của chương trình đã hết.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào và hẹn gặp lại vào khung giờ này ngày mai.